về việc anh úc đang bị một nhóm người hành hung và hiện đang bị giam giữ tại một căn nhà thuộc khóm hai thị trấn sông đốc
Tái diễn. Theo tố giác của gia đình anh Tiêu Nguyên Úc, ngư phủ ở huyện Ngọc Hiến, hiện đang làm thuê cho tàu đánh bắt thủy sản tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau với cơ quan công an.
Về việc anh Út đang bị một nhóm người hành hung và hiện đang bị giam giữ tại một căn nhà thuộc khóm 2 thị trấn Sông Đốc. Tôi qua bên đây đi ghe bà Tiết, bà giới thiệu cho tôi đi. Ông Thành đưa tôi ra ghe mà tới vô ổng nói tôi mượn tiền ổng mà tôi không có mượn. Rồi tới ghe vô thì ổng kêu tôi thòi tiền lại liền, còn không thòi thì ổng bắt.